Phú vứt con dao gây án xuống kênh số 3 thuộc đường Bến Mễ Cốc, phường 15, quận 8. Biết khó thoát tội, sau 2 ngày gây án, hai nghi can đã ra đầu thú và khai báo toàn bộ hành vi phạm tội. Còn vào tối qua tại Hà Nội, một vụ án nghiêm trọng đã xảy ra tại phố Bùi Thị Xuân, quận Hai Bà Trưng. Nạn nhân là một cô gái trẻ bị người yêu cũ đâm trọng thương. Vào khoảng 19 giờ 15 phút ngày 14 tháng 10, một đối tượng nam đã dùng hung khí đâm trọng thương cô gái trên phố Bùi Thị Xuân, khiến nạn nhân gục xuống đường và bị chảy rất nhiều máu.
Những người có mặt tại hiện trường đã nhanh chóng sơ cứu, gọi xe cứu thương tới đưa nạn nhân vào bệnh viện.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an phường Bùi Thị Xuân và đội cảnh sát hình sự Công an quận Hai Bà Trưng đã lập tức có mặt tại hiện trường ghi nhận và điều tra sự việc.
Được biết nạn nhân quê Hưng Yên, còn kẻ gây án là người yêu cũ của nạn nhân.
Hiện công an quận Hai Bà Trưng đang phối hợp với công an phường Bùi Thị Xuân khẩn trương điều tra truy bắt đối tượng trên.
Tiếp theo là một số tin vắn đáng chú ý về tội phạm ma túy.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng liên tiếp bắt giữ hai vụ vận chuyển ma túy lớn trên địa bàn chỉ trong vòng một ngày.
Theo đó, vào tối ngày 13 tháng 10, tại km 73+250 quốc lộ 9, đoạn qua thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng Lao Bảo Đông Hà có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện 8 bọc ni lông màu xanh, bên trong chứa hơn 1.600 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó, cũng tại địa điểm trên, các lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Hữu Đồng thuê taxi vận chuyển 4 gói nhỏ. Em sợ.
Chứa gần 750 viên ma túy tổng hợp, hai ống dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Còn tại Lâm Đồng, Công an huyện Bảo Lâm đã tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Hoàn Hảo ở tổ 7 thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Và bắt quả tang Hồ Quốc Cường, Ca Nguyễn Thị Thúy và Nguyễn Viết Dũng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ tang vật là 41 gói và một cục heroin.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố, bắt tạm giam Cường về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Các đối tượng Thúy và Dũng được cho tại ngoại để điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa điều tra làm rõ vụ người giúp việc trộm cắp tài sản của gia chủ.
Do có quen biết với gia đình bà Nguyễn Thị Liên, trú tại xã Hữu Định, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, Phạm Thị Tuyết Nga, chú huyện Ba Chi được nhận vào giúp việc nhà.
Khoảng 9 h 40 phút ngày 14 tháng 10 năm 2018, lợi dụng sơ hở của chủ nhà khi bà Liên đi vắng không có người trông coi, đối tượng đã lẻn vào phòng ngủ lấy trộm số tiền hơn 16 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, bước đầu Phạm Thị Tuyết Nga đã khai nhận hành vi trộm cắp của mình và giao nộp lại toàn bộ số tiền.
Còn tại Hà Nội, nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của các ổ nhóm tội phạm cướp và cướp giật tài sản khi đi trên các tuyến đê vắng.
Liên tiếp nhiều chuyên án cướp và cướp giật tài sản tại địa bàn các huyện ngoại thành cũng đã được lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công.
Vào thời điểm sau 12 giờ đêm, nhóm đối tượng này sử dụng hai xe máy chạy dọc.
Tuyến đê vắng từ địa bàn quận Long Biên sang Gia Lâm.
Và khi phát hiện bất kỳ ai đi trên đường là chúng chặn xe, sử dụng dùi cui điện, dao nhọn, thậm chí hung bạo chém người để cướp tài sản.
Còn đây là tuyến đê Hữu Hồng, đoạn chạy qua địa bàn huyện Phú Xuyên.
Vào thời điểm trưa ngày 3 tháng 10, khi phát hiện một phụ nữ chạy xe trên tuyến đê này.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Khang và Ngô Văn Mạnh đã áp sát xe và cướp giật chiếc túi xách của nạn nhân.
Bên trong có 150 triệu đồng và một điện thoại Samsung Note 8. Cái thời điểm anh giật thì trên cái tuyến đường đấy có nhiều người qua lại? Không ạ. Lúc ấy không có người qua lại nhiều nên chị cũng đi chậm, gần như đố lại rồi ạ. Thì tôi mới giật. Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về cái việc xảy ra vụ cướp giật trên địa bàn tuyến.
Đối tượng tiếp tục là áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và phát hiện thế là đối tượng là có sử dụng cái điện thoại của bị hại, cho nên chúng tôi đã tiến hành khẩn trương là đưa đối tượng về trụ sở đấu tranh làm rõ cái hành vi cướp giật tài sản. Những diễn biến tội phạm thời gian qua đã cho thấy tội phạm cướp, cướp giật tài sản không chỉ xảy ra trong địa bàn nội đô.
Mà còn có chiều hướng gia tăng tại các vùng nông thôn, đặc biệt là địa bàn giáp danh.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này không mới.
Nhưng tính chất mức độ của tội phạm ngày càng liều lĩnh và manh động hơn.
Bị hại trong các vụ cướp và cướp giật tài sản thường là phụ nữ đi một mình, ít có khả năng chống trả.
Tuy nhiên, điều đáng nói là chính sự chủ quan, sơ hở của các bị hại đã tạo cơ hội cho các đối tượng phạm tội. Anh quan sát thấy người phụ nữ có những sơ hở như thế nào? Có sơ hở là tiền thì để ở người thì đưa trong túi vải mỏng quá, nó hình hẳn khuôn tiền lên, thì bọn tôi mới lúc đấy mới nảy lòng tham lên thì mới thò tay ra giật. Qua vụ việc trên thì cũng khuyến
Đối với quần chúng nhân dân cũng như đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Khi đi giao dịch tiền đối với các ngân hàng hay là đi các cái trên di chuyển trên đường.
Thì các cái túi xách là liên quan là đề nghị là quần chúng nhân dân là để vào trong cốp xe.
Hoặc là cho vào nơi kín đáo chứ không đeo ở trên người.
Và khi giao dịch với số tiền lớn thì đề nghị là quần chúng nhân dân đi từ hai người trở lên.
Hoặc là đi trong ô tô để cho cái đảm bảo tính an toàn.
Để đấu tranh phòng ngừa với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Cần hơn nữa ý thức tự phòng, tự bảo vệ tài sản của chính bản thân mỗi người dân.
Trước diễn biến phức tạp của tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Đến 11 giờ trưa nay, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tích cực khắc phục sự cố.
Sập giàn giáo thi công cầu vượt tại cửa hầm Thủ Thiêm, phía quận 2.
Hiện nhánh hầm theo hướng từ quận 2 đi quận 1 đã được mở đường cho các phương tiện lưu thông trở lại.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, một chiếc xe tải chở trái cây chạy trên đường Mai Chí Thọ.
Theo hướng vào trung tâm thành phố.
Khi đến khu vực thi công cầu vượt bằng ngang của hầm vượt sông Sài Gòn Thủ Thiêm.
Thì bất ngờ kéo sập giàn giáo tại đây.
Sự cố làm phần mái tôn và hệ thống giá đỡ điện bị rơi xuống đường.
Một người chạy xe gắn máy ngang qua đã bị thương do giàn giáo rơi trúng.
Điều đáng nói là chiếc xe tải liên quan đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, lực lượng chức năng đã cho phong tỏa hoàn toàn hai đầu hầm để tiến hành khắc phục.
Hiện cơ quan chức năng đang trích xuất camera trong khu vực hầm.
Để truy tìm chiếc xe tải gây ra vụ việc để xử lý theo quy định.
Bước đầu chiếc xe tải được cho là chở vượt quá chiều cao cho phép.
Nên thùng xe đã va vào thanh chắn giới hạn chiều cao tại đây. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai chị em ruột cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Chu Thị Thơm, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Chu Thị Thảo, sinh năm 1981, cũng có hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Cương.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 69232 21667 hoặc.
Cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.